Những ngày cận Tết, người dân làm nghề nước mắm ở Nam Ô, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu trở nên bận rộn.
Hơn 70 hội viên của làng đang tất bật chuẩn bị những chuyến hàng phục vụ cho nhu cầu sử dụng của người dân mọi miền Tổ quốc.
Với hương thơm dịu, vị đậm đà của nước mắm Nam Ô đang được từng thế hệ nối tiếp của làng nghề kế thừa và ngày càng phát triển.
Làng nước mắm Nam Ô đang tất bật hơn với những đơn hàng Tết.
Năm nay, nhà ông Đào Ngọc Vinh sản xuất hơn 3.000 lít nước mắm, hầu hết được tiêu thụ vào dịp cuối năm âm lịch.
Để có loại nước chấm thơm ngon đến với thực khách, ngay từ đầu năm, người làng nghề nước mắm Nam Ô đã phải chuẩn bị nguyên liệu cá cơm thang, muối.
Cùng với quy trình ủ mắm, bảo đảm tiêu chuẩn chất lượng một cách nghiêm ngặt.
Sản lượng phải đảm bảo 4 không, không có hóa chất, không có chất tạo mùi, không chất tạo màu và không có chất bảo quản.
Đó là chương trình của bản thân chúng tôi đã đưa ra cách đây là mười mấy năm. Từ một làng nghề chuyên làm.
Pháo vào những thập niên 80, 90 của thế kỷ trước, Nam Ô đã đổi thay từ khi làng nghề được thành lập năm 2000.
Sản lượng của làng nghề tăng mạnh theo từng năm.
Năm 2019 là 250.000 lít, tăng gần 100.000 lít so với năm ngoái, giá bán giao động từ 70 đến 90.000 đồng một lít.
Hội viên gắn bó với làng nghề đang có cuộc sống ngày một khá giả.
Đón Tết Canh Tý năm 2020, bà con làng nghề Nam Ô lại có thêm một niềm vui mới.
Niềm vui mới thì được vừa qua là được chứng nhận di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Thì đó là cái niềm tự hào của cái người dân Nam Ô làm cái nghề truyền thống, tức là kế thừa cha ông.
Là bây giờ trừ lưu truyền lại cho mình giữ được thì đó là một cái niềm tự hào.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia là động lực và trách nhiệm để người làng nghề nước mắm Nam Ô ý thức hơn trong bảo tồn và phát huy nét đẹp truyền thống của cha ông để lại.
Đây cũng là sự ghi nhận tôn vinh xứng đáng với những giá trị tốt đẹp của làng nghề.
Dù trải qua bao thăng trầm.
Vẫn bảo lưu được hương vị riêng có của mình.